Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng vừa theo dõi và bắt giữ hai đối tượng.
Là Mai Gia Thái Bình và Dương Thị Thanh Phương cùng chú tại quận Liên Triểu.
Thu giữ nước nho ma túy và đây là loại ma túy lần đầu tiên xuất hiện tại Đà Nẵng.
Cụ thể, trên đường 30 tháng 4, công an quận Hải Châu bắt quả tang Bình.
Khi đang giao ma túy cho con nghiện, thu giữ trên người Bình nhiều gói ma túy dạng nước nho.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp Phương tại nơi trọ.
Phát hiện thêm gần 20 gói ma túy nước nho. Được biết, Phương thường xuyên lên mạng livestream.
Quay video giới thiệu loại nước nho này trong các hội nhóm kín nhằm thu hút giới ăn chơi.
Khi có khách mua thì Phương sẽ yêu cầu Bình đến lấy và đem đi giao.
Một gói bột ma túy này được bán với giá từ 2 triệu 800 nghìn đồng đến 3 triệu đồng.
Mỗi gói pha cùng nước giải khát bất kỳ đủ cho 2 đến 3 người sử dụng.
Gần 20 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền trên địa bàn xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện bắt giữ.
Tại vườn nhà ông Bùi Văn Pháp tại thôn An Hội Nam 1, xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh ập vào bắt quả tang ổ cá độ đá gà do đối tượng.
Nguyễn Trung Việt ở cùng thôn đang đứng ra tổ chức cá độ.
Tại hiện trường tạm giữ 16 đối tượng, tăng vật tạm giữ trên 60 triệu đồng.
Gà đá, sổ sách ghi cá độ cùng với 10 xe mô tô.
Đây là ổ cá độ đá gà ăn tiền hoạt động từ tháng 3 năm 2022 cho đến nay.
Hiện vụ việc được bàn giao cho công an huyện Tư Nghĩa tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt bị can để tạm giam 3 tháng đối với Lê Khả Châu.
Thường trú tại Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Giang.
Là phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Lâm.
Có trụ sở tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10 năm 2020, năm 2021, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang các đối tượng.
Đang tổ chức hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Tại thôn Bút, xã Đồng Tâm, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội vi phạm về thăm dò nghiên cứu khai thác tài nguyên.
Căn cứ kết quả điều tra xác định Lê Khả Châu giữ vai trò đồng phạm giúp sức.
Để các đối tượng thực hiện hành vi khai thác quặng trái phép trên địa bàn huyện Bắc Quang.
Do đang nợ nần và cần tiền tiêu xài, Nguyễn Đăng Anh trú tại thị trấn Hồ.
Huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã mượn xe của dì ruột mình đem đi cầm cố được 25 triệu đồng.
Rồi báo bị cướp xe.
Vào tối ngày 25 tháng 4, Nguyễn Đăng Anh đến công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Trình báo về việc khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Khi đang điều khiển xe mô tô đến dốc đê thuộc xã Chi Lăng.
Thì đã bị ba đối tượng lạ mặt chặn đường đánh ngất, cướp đi xe mô tô và 1.700.000 đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 2 giờ đồng hồ, lực lượng công an xác định.
Không có vụ việc như Nguyễn Đăng Anh đã trình báo.
Tại cơ quan công an, Đăng Anh khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Cơ quan công an đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với Nguyễn Đăng Anh.
Về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với quy mô và số lượng lớn nhất.
Từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Hải Dương vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá thành công.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam Đỗ Tiến Sơn.
Chú tại xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc và Phạm Văn Long, chú tại xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 45 phút ngày 1 tháng 4 tại khu vực đường gom cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Địa phận thôn Long Tràng, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc, công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ Sơn.
Khi đang vận chuyển gần 12 kg ma túy tổng hợp từ Sơn La về Hải Dương tiêu thụ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ Phạm Văn Long, trú tại địa bàn xã Hạ Bì, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Tăng vật thu giữ gồm 12 túi ma túy ketamin, 5 túi metafetamin, một túi thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long Sơn và các đối tượng có liên quan.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm nhiều viên nén, túi chứa chất bột màu trắng, vũ khí quân dụng.
Cùng giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Vụ việc được công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 2 ngày xét xử, vào sáng ngày hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã kết thúc phiên tòa sơ thẩm.
Và tuyên phạt 7 bị cáo liên quan đến vụ án giết người và bắt người trái pháp luật.
Xảy ra vào ngày 15 tháng 11 năm 2020 trên địa bàn xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại phiên tòa sơ thẩm, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của từng bị cáo đã gây ra.
Chỉ vì Võ Thị Kim Chi không đồng ý cho con gái ruột là Võ Thị Thúy Hằng kết hôn với bị can Trần Ngoại Giao.
Nên Chi đã thuê và đưa trước cho Trần Lê Văn Thịnh sinh năm 1992, quê ở tỉnh Đồng Nai số tiền 10 triệu đồng.
Để đến Vĩnh Long bắt hàng về Vũng Tàu.
Đến ngày 15 tháng 11 năm 2022, Nguyễn Thành Nhật thuê xe taxi đi riêng để dẫn đường cho Nguyễn Anh Vĩnh.
Điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 72A 21522 chở Thịnh, Trần Văn Dũng, Dương Văn Tiến và Nguyễn Văn Tiến.
Đến Vĩnh Long để bắt Hằng.
Tại ấp An Hiệp, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, khi thấy nhóm này định bắt chị Hằng.
Giao xông vào thì bị các đối tượng đánh trúng vào vùng cổ và xịt hơi cay.
Giao cầm cây xôm dừa bằng kim loại đâm về phía nhóm người này, hậu quả làm Thịnh tử vong tại chỗ.
Dũng và Vĩnh bị thương nặng. Sau khi sự việc xảy ra, Giao đã đến công an đầu thú.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt Võ Thị Kim Chi mức án 3 năm tù, Nguyễn Thành Nhật 2 năm tù.
Nguyễn Văn Tiến, Dương Văn Tiến, Trần Văn Dũng và Nguyễn An Vĩnh.
Mỗi bị cáo 3 năm 6 tháng tù cùng về tội bắt người trái pháp luật.
Riêng Trần Ngoại Giao lãnh mức án 1 năm tù về tội giết người trong tình trạng tinh thần bị kích động mạnh.
Và giao bồi thường cho gia đình Trần Lê Văn Thịnh số tiền hơn 310 triệu đồng.
Sáng nay, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng đối với Tạ Quyết Thắng, 69 tuổi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 22 h 30 phút ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Đặng Quyết Thắng cho 100 người dùng hung khí, vũ lực phá cổng khu B của bến xe Thượng Lý.
Rồi khống chế lực lượng bảo vệ lấy đi 12 đốt thân cẩu trị giá 360 triệu đồng.
Rồi đưa lên xe hai xe container chở đi.
Ngoài việc lấy tài sản trên khu đất, nhóm người trên còn cắt phá cổng sắt.
Đập phá cửa tường rào và sử dụng vỏ container chặn lối đi lại vào khu B của bến xe Thượng Lý.
Và dùng kích sắt khóa 18 xe ô tô vận tải hành khách của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải.
Kết đoàn đang gửi tại đây.
Việc làm của nhóm người trên đã cản trở hoạt động bình thường của công ty cổ phần đầu tư.
Và Phát triển Kim Khí Hải Phòng, đơn vị quản lý bến xe Thượng Lý và các đối tác có liên quan.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản và an ninh trật tự.
Sau khi vụ việc xảy ra, ông Lưu Thành Đông, Tổng giám đốc Công ty Kim Khí Hải Phòng.
Đã gửi đơn tố cáo đến các cơ quan có liên quan.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của bộ đã có buổi làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng.
Đề xuất hoàn thiện văn bản quy phạm pháp luật về công tác cảnh vệ, công tác tổ chức biên chế.
Đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực, công tác hậu cần, dự án và một số kiến nghị cụ thể.
Đáp ứng nhiệm vụ cảnh vệ trong thời gian tới.
Theo đó, để thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới, theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Thời gian qua, được sự quan tâm chỉ đạo thường xuyên kịp thời của Đảng, Nhà nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm hậu cần, trang bị và đào tạo nguồn nhân lực.
Phục vụ hiệu quả công tác chiến đấu của đơn vị.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đặc biệt nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của công tác xây dựng thể chế, yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh vệ chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức tổng kết 5 năm thi hành luật cảnh vệ hai nghìn.
Làm rõ cụ thể những hạn chế, bất cập, vướng mắc, những vấn đề không còn phù hợp để báo cáo lãnh đạo bộ.
Chỉ đạo đưa vào chương trình sửa đổi, bổ sung, xây dựng mới các dự án luật, pháp lệnh trong bộ.
Kịp thời đề xuất Bộ trưởng sửa đổi, bổ sung thông tư, bảo đảm việc trang bị đồng bộ, hiện đại.
Hiệu quả trên cơ sở khả năng ngân sách đáp ứng thực tiễn chiến đấu của lực lượng cảnh vệ.
Phù hợp với lộ trình xây dựng lực lượng công an nhân dân tinh nhuệ hiện đại.
Về công tác tổ chức cán bộ, đào tạo nguồn nhân lực, đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đơn vị chức năng.
Cần khẩn trương phối hợp xây dựng chương trình huấn luyện đầu khóa đối với học viên chính quy.
Tuyển mới trên cơ sở khảo sát kỹ lưỡng, tiếp tục nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Trong tình hình mới, kiện toàn tổ chức bộ máy và coi trọng công tác phối hợp đào tạo, hợp tác quốc tế.
Đồng thời, yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiến hành rà soát tổng thể về các dự án.
Đảm bảo thực hiện đúng quy định của pháp luật, đúng mục tiêu và tiến độ.